Bộ Công Thương vừa công bố danh mục các điều kiện đầu tư kinh doanh được cắt giảm.
Đơn giản hóa giai đoạn 2017-2018 thuộc lĩnh vực điện và xăng dầu.
Theo đó, tại Nghị định số 08 năm 2018 của Chính phủ sửa đổi một số điều kiện đầu tư kinh doanh.
Thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Công Thương có ghi rõ, bãi bỏ điều 28, điều 31 và một số quy định.
Tại điều 32 về hoạt động kinh doanh điện lực. Cũng tại Nghị định số 08, Bộ Công Thương bỏ điều 10.
Điều 24 đối với sản xuất xăng dầu. Việc công bố này nhằm thực hiện nhiệm vụ được giao tại nghị.
Quyết số 02 của Chính phủ đối với nhiệm vụ cắt giảm đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh.
Giai đoạn 2019-2020, Bộ Công Thương đang xây dựng nghị định để hiện thực hóa phương án này.
Dự kiến trình chính phủ tháng 11 năm 2019.